Chiều ngày 12 tháng 11 tại tỉnh Hải Dương, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành lần thứ 20 khóa 16.
Để kiện toàn chức danh Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy và chức danh Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16, nhiệm kỳ 2015-2020 và một số nội dung quan trọng.
Theo đó, đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Tổ chức Tỉnh ủy Hải Dương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, giữ chức Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, thay đồng chí Vũ Văn Sơn nghỉ hưu theo chế độ.
Đại tá Nguyễn Huy Thăng, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương, đồng chí Bùi Văn Thăng, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Nam Sách, tham gia Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ hai nghìn.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương khóa 16 cũng đã bầu bổ sung 3 đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Tại hội nghị, các đồng chí trong Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh cũng đã được nghe thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.